Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, cho đêm nay và sáng mai, một vùng hội tụ gió sẽ xuất hiện.
Vì thế mà tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa lại tập trung ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Trong ngày 30 tháng 6 và mùng 1 tháng 7.
Có ban ngày thì do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây nên trời vẫn còn nóng bức.
Với ngưỡng nhiệt ở mức nắng nóng cho đến nắng nóng gây gắt.
Nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới sẽ có mưa rải rác.
Trong đó chủ yếu là tại khu vực phía Tây Bắc.
Nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Sau đó thì sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày kế tiếp nhưng vẫn ở mức nắng nóng.
Theo dự báo của các chuyên gia thì đợt nắng nóng diện rộng ở Bắc Bộ.
Còn có thể kéo dài đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 7.
Khu vực Trung Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Cộng thêm hiệu ứng phơn nên tình trạng nắng nóng vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Trong 3 ngày tới, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi như là tại Tương Dương, Quỳ Hợp, Nghệ An, Hương Khê của Hà Tĩnh.
Hay Nam Đông của Huế, nhiệt độ còn trên 38 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt.
Trong 3 ngày tới với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 18 tiếng một ngày.
Trong khi đó tại khu vực Nam Trung Bộ.
Thì nắng nóng bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam đơn thuần.
Và hoạt động với cường độ trung bình.
Do vậy mà tiết trời nắng giáo vào ban ngày, đến chiều và tối thì mưa rông xuất hiện.
Trong cơn rông thì bà con cần đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng duy trì kiểu thời tiết là ngày nắng với cường độ không quá mạnh.
Chiều tối có mưa, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Miền Đông của Nam Bộ thì có nơi xấp xỉ ngưỡng là 35 độ.
Sau đó thì nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.